Tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ, vừa qua tập đoàn có một số sự cố ảnh hưởng đến uy tín của tập đoàn.
Tuy nhiên là tập đoàn đóng góp GDP lớn cho cả nước nên mỗi hành động của tập đoàn sẽ được nhìn vào để xem tập đoàn vươn lên như thế nào.
Đây là câu hỏi đặt ra cho Đảng bộ Tập đoàn Dầu khí Việt Nam về những sai phạm của một số cá nhân thì những cá nhân đó phải chịu trách nhiệm.
Nhưng lãnh đạo tập đoàn cũng như các cá nhân khác cần phải vững vàng, không làm theo những việc sai phạm đó.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng yêu cầu Tập đoàn Dầu khí Việt Nam báo cáo về những vấn đề đặt ra với ngành dầu khí.
Những vấn đề gì đặt ra với dầu khí hiện nay và chủ trương biện pháp của chúng ta như thế nào?
Kể cả công tác đảng, công tác tư tưởng cũng như những hành động cụ thể để chúng ta giữ tập đoàn của chúng ta.
Không phải để tập đoàn chúng ta nhân cái dịp này.
Mà suy sụp, mất đi cái chuỗi một cái cơ sở kinh tế quan trọng, nó không nói là quan trọng nhất của đất nước.
Mỗi người, mỗi tổ chức, mỗi đơn vị tiếp tục đóng góp vào sự phát triển của tập đoàn.
Tôi nói cái yêu cầu đó.
Còn anh nào thấy chán nản, anh nào muốn tìm chỗ khác tốt hơn thì chúng ta cũng sẵn sàng cái chuyện này.
Nhưng trước hết cái lời khuyên của chúng tôi là chúng ta đoàn kết, thương yêu, giúp đỡ nhau, động viên nhau để vượt qua khó khăn.
Thủ tướng yêu cầu Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Tiếp tục thành tích của mình trong tương lai, tập trung sản xuất nhằm đóng góp vào sự có mặt của đất nước, không được sao nhãng công việc.
Thủ tướng sẽ lắng nghe các chủ trương, biện pháp tháo gỡ khó khăn cho các dự án, đồng thời cho ý kiến vào tổ chức của tập đoàn.